Bộ Giao thông Vận tải vừa đưa ra phương án về việc vận chuyển hành khách, hàng hóa trong đợt giãn cách thứ hai.
Việc vận chuyển hành khách đối với ba nhóm địa phương theo phân chia Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Nhóm 1, nhóm có nguy cơ cao, nhóm 2, nhóm có nguy cơ trung bình, nhóm 3, nhóm có nguy cơ thấp gồm các tỉnh còn lại.
Áp dụng từ ngày 17 đến ngày 22 tháng 4.
Đối với vận tải liên tỉnh đường bộ, đường thủy nội địa, hàng hải, các tỉnh thuộc nhóm 1, nhóm 2 sẽ tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại chỉ thị số 16 về lĩnh vực vận tải.
Không thực hiện vận chuyển hành khách liên tỉnh, trừ trường hợp vì lý do công vụ và các trường hợp cung cấp lương thực, thực phẩm, nhu yếu phẩm cần thiết, xe đưa đón công nhân, chuyên gia của các doanh nghiệp chuyên chở nguyên vật liệu sản xuất hàng hóa.
Tiếp tục tạm dừng toàn bộ hoạt động của tàu khách địa phương.
Từ ngày 23 đến ngày 30 tháng 4 năm 2020, căn cứ vào tình hình cụ thể về dịch bệnh trong thời gian tới của từng địa phương, việc phân loại mỗi tỉnh và từng nhóm có thể thay đổi.